Ngay sau khi tỉnh Đắk Lắk có chủ trương tạm dừng cấp sách giáo khoa, vở viết và đồ dùng học tập thiết yếu cho học sinh dân tộc thiểu số.
Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Đắk Lắk đã chỉ đạo Phòng Giáo dục và Đào tạo các huyện, thị xã, thành phố và các trường học trên địa bàn.
Phối hợp với chính quyền địa phương đẩy mạnh công tác tuyên truyền, vận động để người dân biết và chủ động mua sách giáo khoa, vở viết cũng như là đồ dùng học tập thiết yếu cho học sinh.
Bên cạnh đó thì các trường học cũng vận động học sinh tặng sách giáo khoa cũ cho nhà trường để hỗ trợ cho các em học sinh nghèo có hoàn cảnh khó khăn.
Nhờ đó mà trong những ngày đầu bước vào năm học mới này, hầu hết các em học sinh dân tộc thiểu số đều có đầy đủ sách giáo khoa và vở viết khi đến trường học tập.
Năm nay, do nguồn thu ngân sách của tỉnh gặp khó khăn nên trong năm học 2016-2017 này, tỉnh Đắk Lắk tạm dừng cấp sách giáo khoa, vở viết và đồ dùng học tập thiết yếu cho học sinh dân tộc thiểu số.
Ngay từ tháng 7 năm 2016, Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Đắk Lắk đã có công văn chỉ đạo Phòng Giáo dục và Đào tạo các huyện, thị xã, thành phố phối hợp chặt chẽ với chính quyền các địa phương.
Thông báo trên đài truyền thanh huyện, xã và đến từng hộ gia đình, học sinh để chủ động mua sách giáo khoa vừa viết và đồ dùng học tập thiết yếu cho con em mình.
Và chúng tôi cũng đã có cái kế hoạch là chỉ đạo cho các đơn vị là rà soát lại những em học sinh nào mà quá khó khăn mà không có sách giáo khoa.
Không có cái dụng cụ học tập đó thì chúng tôi đề nghị với công ty sách thiết bị trường học của tỉnh sẽ hỗ trợ cấp sách giáo khoa và các cái dụng cụ học tập cho các em.
Bên cạnh đó, Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Đắk Lắk cũng chỉ đạo các trường học trên địa bàn rà soát, hỗ trợ cho những học sinh có hoàn cảnh gia đình đặc biệt khó khăn.
Không có khả năng mua sách giáo khoa, vở viết và đồ dùng học tập cho con em mình tới trường.
Thực hiện sự chỉ đạo của Sở Giáo dục và Đào tạo.
Thời gian qua, các trường học.
Đã thông qua chương trình Sách cũ cho bạn.
Vận động các em học sinh tặng sách giáo khoa cũ cho thư viện nhà trường.
Để nhà trường hỗ trợ cho các em học sinh có hoàn cảnh khó khăn.
Đảm bảo không có học sinh nào vì thiếu sách giáo khoa, vở viết, đồ dùng học tập mà bỏ học.
Phòng cũng chỉ đạo các trường là rà soát lại trong số học sinh dân tộc thiểu số.
Nếu các em đã mua rồi thì thôi.
Còn nếu mà chưa mua, nhà trường phải có hướng.
Một là tìm trong cái thư viện có sách vở đó thì cho các em.
Hai nữa là.
Vận động học sinh trong trường.
Những em mà đã học lên lớp trên mà không dùng.
Thì lấy số sữa đó cho các em.
Và thứ ba nữa là.
Tập thể giáo viên, học sinh trong trường.
Ủng hộ quyên góp.
Trong những ngày đầu năm học mới này.
Các trường học ở vùng sâu, vùng xa.
Vùng có đông đồng bào dân tộc thiểu số trong tỉnh Đắk Lắk.
Cũng đã phối hợp với chính quyền và các đoàn thể ở địa phương.
Các thôn buôn tổ chức họp dân thông báo.
Vận động học sinh đến trường.
Đồng thời vận động phụ huynh và các em học sinh.
Tặng sách giáo khoa cũ cho nhà trường.
Để nhà trường hỗ trợ cho các em học sinh dân tộc thiểu số.
Có hoàn cảnh khó khăn.
Không có điều kiện mua sách vở.
Mặc dù số lượng học sinh dân tộc thiểu số đông.
Nhưng ngành giáo dục và đào tạo tỉnh Đắk Lắk quyết tâm.
Không để học sinh thiếu sách giáo khoa vừa viết.
và đồ dùng học tập khi đến trường.
Chỉ còn một số rất ít là học sinh là chưa đủ sách.
Thì nhà trường sẽ có cái kế hoạch là phụ huynh.
Với nhà trường là sẽ giáo viên kết hợp với nhau.
Là để phát cấp sách.
Rồi bao bọc cho học sinh luôn.
Nhờ đẩy mạnh công tác thông tin tuyên truyền.
Và các trường học trên địa bàn tỉnh.
Đều thực hiện tốt việc vận động phụ huynh.
Học sinh tặng sách giáo khoa cũ cho nhà trường.
Để nhà trường hỗ trợ cho các học sinh có hoàn cảnh khó khăn.
Nên mặc dù trong năm học 2016 2017 này.
Tỉnh Đắk Lắc tạm dừng cấp sách giáo khoa.
Vở viết và đồ dùng học tập thiết yếu cho học sinh dân tộc thiểu số.
Nhưng ngay trong những ngày đầu năm học mới.
Hầu hết các em học sinh dân tộc thiểu số ở Đắk Lắk.
Vẫn có đầy đủ sách giáo khoa, vở viết và đồ dùng học tập thiết yếu khi đến trường học tập.